nếu tình trạng khăn hiếm nguồn cung vàng nguyên liệu vẫn tiếp tục kéo dài
thì độ vênh giữa giá vàng nhẫn và giá vàng thế giới sẽ còn nới rộng hơn

sức hấp dẫn của vàng dường như tỏa sáng hơn bao giờ hết
ông joe cavatoni chuyên gia cấp cao tại hội đồng vàng thế giới nhân mạnh
việc trung quốc và các ngân hàng trung ương trên toàn thế giới gia tăng dự trữ vàng
là một trong những động lực chính để hỗ trợ giá vàng

Trong đó có nội dung liên quan đến việc trừ điểm đối với giấy phép lái xe. Người điều khiển phương tiện sẽ có.
tương tự các ngân hàng trung ương đặc biệt là ở các thị trường mới nổi

trong nửa đầu năm hai nghìn hai mươi ba trung quốc và nga là hai nước dẫn đầu

tăng tám trăm linh tấn tương đương với tỷ lệ tăng mười bốn so với cùng kỳ năm trước

lý do là cục dự trữ liên bang mỹ phép sẽ giảm đại suất

khi đó nguồn tiền sẽ chuyển qua kênh vàng hoặc trừng khoán
lâu nay việc vàng miếng sgc cao hơn vàng thế giới gần hai mươi triệu đồng một lượng
Nên ngay khi báo cáo chỉ số giá tiêu dùng cá nhân của Mỹ được công bố, giá vàng nhẫn và.

liệu đây có phải là những dấu hiệu bất thường của thị trường vàng trong nước
đến nay vàng nhẫn trơn đang đắt hơn vàng quốc tế
tương đương với tỷ lệ tăng 14% so với cùng kỳ năm trước. Trước đó, dự báo giá vàng thế giới năm 2024 chắc chắn sẽ tăng tối thiểu lên mức 2.200 đến 2.250 đô la Mỹ một ounce. Lý do là Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed sẽ giảm lãi suất, kéo theo các ngân hàng trung ương khác sẽ giảm lãi suất theo. Khi đó, nguồn tiền sẽ chuyển qua kênh vàng hoặc chứng khoán. Lâu nay, việc vàng miếng SJC cao hơn vàng.
Thế giới gần 20 triệu đồng một lượng là điều không quá lạ. Song hiện nay, giá vàng nhẫn cũng ngày càng bị đẩy lên cao hơn giá vàng thế giới. Liệu đây có phải là những dấu hiệu bất thường của thị trường vàng trong nước? Đến nay, vàng nhẫn trơn đang đắt hơn vàng quốc tế từ 4 đến 5,5 triệu đồng một lượng tùy doanh nghiệp. Trước đây, khoảng cách này chỉ là 2 đến 3 triệu đồng một lượng.
Thậm chí, đầu năm 2023, giá vàng nhẫn gần ngang bằng hoặc thấp so với vàng ngoại.
Lý giải về việc giá vàng nhẫn cũng theo vàng sgc.
Ngày càng trở nên đắt đỏ hơn so với vàng thế giới.
Một phó chủ tịch Hiệp hội Kinh doanh vàng Việt Nam.
cố vấn Hội đồng vàng thế giới tại Việt Nam cho biết.
Nguyên nhân chính vẫn là do nguồn cung vàng nguyên liệu khan hiếm.
Đã hơn 10 năm, Ngân hàng Nhà nước không nhập vàng nguyên liệu để sản xuất.
Vàng miếng SJC. Các doanh nghiệp cũng không nhập vàng nguyên liệu.
Để sản xuất vàng trang sức.
Nguồn cung chủ yếu từ mua đi bán lại vàng trong người dân.
Khi người dân giảm bán vàng ra, lập tức nguồn cung cạn kiệt.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.